Trong một động thái mới nhất, năm nhà sáng tạo nội dung trên nền tảng TikTok tại bang Montana của Mỹ đã đệ đơn kiện lên tòa án liên bang nhằm ngăn cản việc thực thi lệnh cấm ứng dụng theo quyết định được công bố một ngày trước đó của chính quyền bang này.
Đơn kiện được nộp tại tòa án ở quận Montana và nêu rõ chính quyền bang đã vi phạm tu chính án thứ nhất, quyền của người dân bang này. Thẩm phán Donald Merle sẽ thụ lý vụ kiện nói trên.
Một số chuyên gia nói rằng lệnh cấm hoàn toàn TikTok sẽ khó thực thi và bày tỏ hoài nghi với lập luận về vấn đề an ninh quốc gia mà chính quyền bang Montana đưa ra.
Với lệnh cấm có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2024 thì TikTok sẽ không còn được hoạt động trong phạm vi lãnh thổ của bang Montana.
Nền tảng này sẽ bị phạt 10.000 đô la Mỹ cho mỗi lần vi phạm nếu người dùng có thể truy cập hoặc được cung cấp khả năng truy cập hoặc là tải xuống TikTok, đồng thời có thể bị phạt thêm 10.000 đô la Mỹ mỗi ngày nếu không tuân thủ.
Ngoài ra, các cửa hàng ứng dụng Google Play và App Store cung cấp TikTok trong.
Phạm vi bang Montana cũng bị coi là bất hợp pháp.